Liên quan tới vụ tai nạn giao thông đặc biệt nghiêm trọng xảy ra trên tuyến quốc lộ 1A đoạn qua địa phận tỉnh Lạng Sơn khiến 5 người tử vong, 10 người bị thương.
Cùng với việc điều tra làm rõ nguyên nhân gây ra tai nạn giao thông, Bộ Công an cũng yêu cầu tập trung kiểm tra thời gian lái xe.
Trách nhiệm của người lái xe trong việc tuân thủ các quy định về an toàn giao thông và trách nhiệm của chủ phương tiện.
Mặt khác, Bộ Công an cũng yêu cầu tăng cường tổ chức tuần tra và kiểm soát giao thông.
Đặc biệt trong thời gian thực hiện cao điểm kiểm soát xe ô tô kinh doanh vận tải hành khách và xe ô tô vận tải hàng hóa bằng container.
Cũng trong chiều ngày hôm qua, Cục Quản lý Khám chữa bệnh Bộ Y tế đã có văn bản gửi Giám đốc Sở Y tế tỉnh Lạng Sơn.
Chỉ đạo tập trung tối đa lực lượng cán bộ y tế, thuốc, trang thiết bị để khẩn trương cứu chữa kịp thời các nạn nhân của vụ tai nạn thảm khốc.
Tại dốc rừng cấm, hạn chế thấp nhất các trường hợp tử vong.
Cùng với yêu cầu ngành y tế Lạng Sơn cứu chữa các nạn nhân, Cục Quản lý Khám chữa bệnh cũng chỉ đạo ngành y tế tỉnh Lạng Sơn.
Khẩn trương đề xuất các kiến nghị với Bộ Y tế nhằm đảm bảo tốt nhất các công tác cấp cứu tai nạn giao thông.
Phối hợp chuyên môn với cơ sở khám chữa bệnh tuyến trên hoặc chuyển tuyến kịp thời.
Báo cáo Cục Quản lý Khám chữa bệnh để kịp thời hỗ trợ chỉ đạo.
Đến nay, tất cả 10 nạn nhân bị thương trong vụ tai nạn đã được các y bác sĩ cứu chữa kịp thời và cơ bản ổn định sức khỏe.